Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Long An đã có buổi tiếp xúc với cử tri tại xã Bình Thạnh, huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An.
Chiều cùng ngày, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Long An đã tổ chức hội nghị lấy ý kiến lãnh đạo tỉnh.
Và lãnh đạo các sở ngành của tỉnh trước kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri xã Bình Thạnh, huyện Thủ Thừa đã nêu ý kiến liên quan đến các vấn đề điện tăng giá.
Chính sách cho thanh niên xung phong, nông dân gặp khó trong tiếp cận công nghệ 4.
Giao thông xuống cấp, ô nhiễm môi trường, thủ tục đầu tư.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đánh giá cao kết quả đạt được của tỉnh Long An thời gian qua.
Đồng thời đề nghị tỉnh tiếp tục tập trung đầu tư cho lĩnh vực công nghiệp, nông nghiệp công nghệ cao.
Đầu tư hạ tầng giao thông kết nối vùng, đẩy mạnh cải cách hành chính, thực hiện hiệu quả chính sách thu hút đầu tư.
Nhất là ở những nhà đầu tư chiến lược.
Phó Thủ tướng cùng các đại biểu Quốc hội cũng tiếp thu, ghi nhận kiến nghị của lãnh đạo tỉnh, lãnh đạo sở ngành và cử tri.
Để phản ánh lên Quốc hội trong kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14, kỳ họp dự kiến diễn ra từ ngày 20 tháng 5 đến ngày 14 tháng 6 năm 2019.